Nếu theo đúng kịch bản dự báo, cơn bão số 9 sẽ rất mạnh, phạm vi ảnh hưởng rộng.
Do đó, 8 tỉnh dự báo nằm trong vùng ảnh hưởng của bão sẽ phải di rời hơn 1 triệu người.
Theo số liệu cập nhật sáng nay, số tàu thuyền hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão là khoảng 65.000 chiếc, trong đó mới thông báo được 45.000 tàu thuyền.
Để ứng phó với bão số 9, trước mắt, Thủ tướng đề nghị ưu tiên số 1 là phải đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân ở tất cả các khu vực, từ trên biển với hoạt động tàu thuyền, nuôi trồng thủy hải sản.
Các địa phương cần khẩn trương thông báo, kêu gọi tàu thuyền biết để vào nơi tránh trú bão an toàn, kiên quyết không để người dân ở lại khu vực lồng bè khi bão vào.